Với tiêu chí tôn vinh những tìm tòi sáng tạo mới lạ, mới đây tại Hà Nội, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam khai mạc triển lãm mỹ thuật lần thứ tư của nhóm các họa sĩ đa diện.
Sau thời gian trì hoãn vì đại dịch Covid-19, Đa Diện 4 giới thiệu tới công chúng 50 tác phẩm mới của 11 họa sĩ.
Trong đó có những tên tuổi như Tào Linh, Khổng Đỗ Duy, Bùi Hoàng Dương, Phạm Tuấn Phong.
Bên cạnh đó, lần này còn có sự tham gia của họa sĩ Trần Huy Oánh và ba họa sĩ quốc tế.
Nhan đề đa diện đã gói trọn tiêu chí nghệ thuật của nhóm, tôn trọng mọi xu hướng, chất liệu cũng như những tìm tòi thể nghiệm mới.
Đây là sân chơi mở cho các họa sĩ đương đại.
Với mỗi tác phẩm, người xem có thể thấy sự thay đổi của mỗi họa sĩ, cả về kỹ thuật thể hiện cũng như về nhận thức thẩm mỹ.
Đây cũng được xem là cuộc tìm kiếm diện mạo cá nhân của nhóm các nghệ sĩ trong một hành trình chung.
Triển lãm.
Giới thiệu những xu hướng thẩm mỹ mới, đưa tới cho công chúng yêu nghệ thuật những trải nghiệm khác lạ.